Trong danh sách các tỉnh có điểm trung bình chung thấp nhất cả nước, Sơn La đứng vị trí số 1 với điểm trung bình chung các môn là 4,.
Khi thấy những điểm số bất thường và bình thường của thí sinh ba tỉnh Hà Giang, Sơn La, Hòa Bình trong 2 năm liên tiếp.
Nhiều người cho rằng đây chính là hậu quả của sự gian dối.
Tuy nhiên, sự gian dối trong giáo dục không đơn giản chỉ có vậy mà nó để lại những hậu quả rất nặng nề.
Nó tàn sát lòng tin, làm mất uy tín nền giáo dục, làm tổn thương các thầy giáo, cô giáo chân chính.
Những học sinh có thực lực và phụ huynh tử tế.
Thật đáng buồn khi những việc làm sai trái của người lớn đang gieo vào tâm hồn thế hệ trẻ lối sống gian dối.
Khi vào đại học rồi khi đi làm ở những vị trí quan trọng, vì không có thực lực.
Những đứa trẻ đỗ đạt nhờ sự gian dối sẽ lại dùng tiền để mua thầy, mua chức, mua quyền.
Hậu quả sẽ thật khó lường.
Hiện tượng gian lận trong giáo dục không còn là vấn đề của riêng ngành giáo dục mà nó phản ánh tình trạng xã hội.
Những hệ lụy mà nó gây nên cho xã hội.
Và tương lai chất lượng giáo dục con người sẽ ra sao?
Cần làm gì để ngăn chặn hiện tượng gian lận trong thi cử như hiện nay?
Thưa nhà báo Ngọc Oanh, được biết vừa rồi ông có tham gia coi thi kỳ thi Trung học phổ thông ở tại tỉnh Sơn La.
Xin ông cho biết một vài ý kiến về cái chuyến đi vừa rồi.
Với cái vị trí của một người trực tiếp làm cái công việc mà coi thi thì tôi có một số cái cảm nhận như thế này.
Cái câu chuyện mà chúng ta thấy là năm nay ở Sơn La các cái kết quả nó thấp.
Thực ra thì nhiều người cũng đã dự đoán nó.
Bởi vì sao? Bởi vì năm nay là năm mà Sơn La làm rất nghiêm.
Hai tỉnh kia thì tôi không rõ lắm.
Nhưng chắc chắn rằng là nó như là trong Truyện Kiều có nói là như là con én lạc đàn là phải cung giờ đã sợ làn cây cong.
Người ta không dám làm bất cứ một cái gì sai trái. Đến.
Đến nỗi là người ta làm, người ta sợ đến mức là.
Có một cái việc rất nhỏ thôi, bình thường có thể cho qua được, cũng phải lập một cái biên bản bất thường.
Thực ra thì khi đã thi rồi thì trường nào cũng là tâm điểm.
Nhà báo Ngọc Anh có dùng chữ là sợ, năm nay người ta sợ hơn.
Thì tôi nghĩ rằng là ở trong chừng mực nào đó thì có thể đúng.
Bởi vì cái nghiêm túc và cái sợ là nó có khác nhau.
Rõ ràng là trong chừng mực nào đó thì người ta luôn luôn người ta phải tự cảnh giác và cảnh giác với chính mình.
Nhưng vẫn mắc khuyết điểm là vì là nhiều khi cũng không nắm được quy chế hoặc từ những cái thói quen tùy tiện từ những năm tháng trước đây.
Tức là ở đây ta nói đến câu chuyện bôi đen của học đường này là ta nói đến rất nhiều khía cạnh anh ạ.
Những người mà sửa điểm này, dám liều lĩnh đem bài về chấm lại này rồi thì.
Đấy là tội phạm.
Đấy phải gọi là tội phạm.
Bây giờ quay trở lại với câu chuyện của chúng ta.
Rõ ràng cái sự khác biệt, có thể nói là khác biệt một cách ghê gớm giữa cái kết quả kỳ thi năm trước và năm nay của ba cái tỉnh đã được nêu tên như vậy.
Thì ta thấy nó là hậu quả của cái tình trạng gian dối.
Như trong chương trình này ta gọi là bôi đen học đường.
Và điều này để lại rất nhiều hậu quả, rất nhiều hệ lụy, đặc biệt từ góc độ văn hóa và đạo đức.
Xin các nhà báo phân tích thêm về điều này.
Khi mà vụ việc công bố điểm thì chỉ có khi mà có những nhà chuyên gia, những người nhà chuyên môn họ phát hiện ra cái sự chênh lệch điểm như thế.
Thì bắt đầu lúc ấy dư luận mới ầm lên.
Đáng lẽ ra trong nội bộ những cái địa phương ấy, những cái trường ấy, các thầy cô giáo ở đấy, các học sinh ở đấy.
Kể cả các phụ huynh ở đấy biết được rằng học như thế nào mà tại sao lại điểm như thế.
Thế nhưng họ vẫn làm ngơ.
Và ở đây phải nói học sinh đi thi học biết tầm ấy mà lại bài này mà lại làm được ấy mấy từng này điểm.
Thì các thầy không thì không biết, bạn học không thì không biết.
Nhưng điều nguy hiểm là đã có một văn hóa, đây là văn hóa im lặng để chấp nhận.
Mà im lặng là đồng lõa với Đồng lõa và.
Cái việc ở đây là.
Nhưng mà vì sao lại thế?
Bởi vì xưa nay.
Cái việc ấy nó không lạ nữa.
Cái sự nói dối. Chúng ta đặt vấn đề ở đây là vậy thì có một cái văn hóa ứng xử.
Chấp nhận điều đó, chấp nhận việc tiêu cực đó của họ ấy thì tôi thấy đấy mới là điều đáng nguy.
Tức là nó là hậu quả trực tiếp của tình trạng dối trá, của việc không dám nhìn thẳng vào sự thật.
Không dám nói và lặng lẽ đồng lõa với cái xấu.
Người ta còn làm dối như thật.
Cái ngành đặc biệt khi có một vài người sau khi hết nghĩa vụ thi vào.
Thì năm trước người ta xếp.
Tất cả những cái đối tượng ấy vào một phòng.
Và đấy là không hề dối trá nhé.
Đấy là rất là thật nhé.
Họ có quyền được xếp riêng một phòng.
Có quy chế đồng ý cho họ xếp riêng một phòng.
Và họ chấm riêng một phòng thì đấy là cái chỗ mà cái công minh minh bạch các thứ là nó đã bị xâm phạm.
Lý do là một phòng ấy thì người ta có thể nhìn ra là ai là người ở trong phòng.
Dù là dọc phách.
Năm nay tất cả những người ấy trộn vào tất cả các phòng khác, thi khác và.
Và như những thí sinh bình thường.
Cho nên để tìm ra được một cái người mà muốn là tiêu cực thì cũng không phải là dễ.
Thì đấy là cái sự thay đổi để.
Như anh vừa nói, tức là người ta biết đấy là sự dối trá.
nhưng người ta vẫn thực hiện
Và năm nay người phát hiện ra thì người ta cho là phải thay đổi.
Thay đổi để không dối trá được nữa.
Ở chương trình nói thẳng, chúng ta nói thẳng việc cái ra.
Và cái bốn mươi mấy cái người chiến sĩ mà đi thi được đỗ cả ấy, là sự vô lý, là sự dối trá tập thể.
Thế cho nó nhanh.
Không làm gì có chuyện ai đi thi cũng đỗ cả.
Và năm nay thì năm ngoái là tất cả những cái phần đỗ thủ khoa cao điểm nhất thì nằm ở cái đám người ấy.
Năm nay không có một ai.
Và tổng kết Lạng Sơn vừa công bố về là Lạng Sơn trong cái số danh sách những người đạt điểm cao không có một ai nằm trong lực lượng vũ trang cả.
Cho nên là đấy là chúng ta nói thẳng.
Chúng ta phải nói thẳng là đấy là sự dối trá.
Mà sự dối trá ấy chúng ta đã không được nói trong năm vừa qua.
Còn dối trá Hòa Bình, dối trá Hà Giang, dối trá Sơn La là dối trá nhỏ so với dối trá của cái dối trá ở Lạng Sơn.
Không, nhưng mà người ta đã công bố là sự việc đúng quy trình và bình thường. Nhưng mà.
Nhưng mà chính vì sự lấp liếm ấy cho nên chúng ta phải nói thẳng nhau không có chuyện đó.
Ai cũng nhìn thấy điều đó.
Rõ ràng là để có thể mua được điểm, để có thể nâng điểm là phải có tiền.
Mà không có tiền thì phải có quyền, phải có quyền.
Và vì vậy người ta dùng đồng tiền, dùng quyền lực.
Để người ta sai khiến những người khác làm thay đổi kết quả thi.
Và như vậy là nó tạo ra một cái tâm lý rất đáng sợ trong ngay từ các cháu học sinh phổ thông.
Là những kẻ có tiền, bố mẹ có tiền là nó sẽ khác mình.
Nó sẽ được ưu tiên hơn mình. Trên tất cả những.
Và nếu chúng ta nhìn sâu hơn nữa.
Các nhà báo đều đã thấy là ngay điều này không chỉ riêng trong cấp trung học phổ thông đâu.
Mà ngay cấp dưới nữa.
Con nhà anh có tiền, con anh vào học lớp, bố mẹ đóng góp nhiều.
Và học lớp có điều hòa nhiệt độ.
Con anh không có tiền, anh học lớp không có điều hòa nhiệt độ.
Hay là được những chế độ ưu tiên ưu đãi thế này thế kia.
Các nhà trường tự nguyện làm những điều đó.
Tạo ra sự bất công, bất bình đẳng từ đó.
Vì sự chi phối của đồng tiền.
Và vì vậy nó dẫn tới những hệ lụy.
Tôi thấy là cái mà ở đây có một thông tin.
Tôi không biết là có mừng hay không.
Nhưng mà đấy là Hà Giang.
Sau khi đồng chí Bí thư được điều về làm phó ban kinh tế.
Đồng chí bí thư mới từ Hà Tĩnh ra.
Thì một thông tin mới là.
Tòa đã bác cái cáo trạng của Hà Giang.
Và yêu cầu làm lại, làm bổ sung.
Và tôi hy vọng rằng trong phần làm bổ sung ấy.
Sẽ mở đầu cho một việc mà nói như anh Dũng nói là.
Là không còn là bốc điểm bỏ tay người nữa.
Mà bốc tiền bỏ tay túi người.
Sẽ phải làm rõ xem.
Cái số tiền ấy là ai là người được nhận.
Và số tiền đấy ai đưa?
Ta nói họ dùng tiền để tác động làm thay đổi cái kết quả thi.
Thì rõ ràng là tội phạm rồi.
Nhưng ở đây.
Dũng có nói đến cái ý là dùng quyền nữa.
Thì cái quyền ấy chỉ là lời nói.
Chỉ là một cái chỉ thị nào đó qua điện thoại.
Bây giờ không có bằng chứng gì cả.
Thì cũng không thể truy tố.
Rất khó chứ không phải dễ.
Trong toàn bộ những cái người mà được nâng điểm.
Ta không thấy có con nhà nghèo.
Và cũng không thấy có con nhà những người con nhà nông dân không có quyền chức.
Đấy là một dấu hiệu như ý kiến của nhà báo Bùi Hồng Tán là rất rõ ràng.
Đấy là dấu hiệu.
Tuy nhiên là để từ đó.
Mà biến nó trở thành một cái căn cứ để khởi tố.
Thì có lẽ là nó lại là câu chuyện dài hơn.
Và tất nhiên đây chúng ta không đi sâu vào các khía cạnh của luật pháp.
Nhưng rõ ràng là chỉ riêng điều đó thôi.
Nó đã làm mất niềm tin của những người, của xã hội, của những người xung quanh.
Họ không cần biết anh chạy bao nhiêu.
Họ không cần biết anh chạy như thế nào.
Họ không cần biết phương thức đưa tiền của anh thế nào.
Nhưng họ chỉ cần biết rằng đấy là gia đình có tiền.
Đấy là con của những người có quyền chức.
Thì con cái họ bỗng dưng có cái số điểm cao vọt như thế.
Và cái điều đó nó hủy hoại niềm tin.
Nó hủy hoại cái văn hóa.
Nó làm mất đi những cái giá trị đích thực của đời sống.
Và người ta không tin nữa.
Đấy chính là cái điều đáng sợ.
Ngoài cái câu chuyện các anh vừa nói, tôi có thêm một suy nghĩ nữa là.
Những tỉnh năm ngoái cũng có những thủ khoa.
Và không bị sờ đến.
Như mấy cái tỉnh chúng ta nói đến.
Chưa bị lộ.
Chưa bị lộ.
Thì liệu có chắc là họ đã làm nghiêm minh tốt không?
Và năm nay họ vẫn giữ được hoặc là của họ vẫn cao.
Thì liệu có xảy ra những vấn đề như ba cái tỉnh chúng ta nói đến không?
Đấy còn là một vấn đề mà câu hỏi còn đang ở phía trước.
Cái mặt trái của cái việc phát hiện ra ba cái tỉnh có gian lận này.
Thì nó lại có những tác dụng thực sự.
Trước hết là nó tạo ra một tiếng chuông cảnh tỉnh.
Và trước hết chính những cái tỉnh này đã phải thay đổi thái độ.
Và như ta thấy kết quả kỳ thi năm nay.
Thực sự là đã trở lại với giá trị đích thực của nó.
Nhưng mà không riêng gì những tỉnh này.
Mà có thể nói rằng cái cơn địa chấn này.
Nó đã dung chuyển trong ngành giáo dục.
Rung chuyển khắp toàn quốc.
Và nếu như có nơi nào đó, tỉnh nào đó.
Ở nơi nào đó đã từng có những tiêu cực như thế.
Thì chắc chắn là năm nay cũng sẽ phải thay đổi.
Không chỉ có các tỉnh đâu.
Không chỉ các giám thị các trường đâu.
Mà người thay đổi nhiều nhất.
Đấy là vị tư lệnh của ngành.
Năm ngoái sau khi thi xong.
Thì vị tư lệnh đã đứng lên nói là.
Kỳ thi của chúng ta thành công tốt đẹp.
Nhưng mà chỉ một ít thời gian sau.
Thì nó không còn tốt đẹp nữa.
Nên năm nay Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ đã thận trọng hơn.
Cho đến vừa rồi thì cũng chỉ dám nói là.
Cuộc thi chúng ta đến lúc.
Này là thành công và nói như thế là đúng.
Chúng ta chưa biết từ giờ đến.
Về sau đó thế nào. Nhưng cũng phải ghi nhận.
Năm vừa kỳ thi năm nay.
Phải công bằng.
Thì Bộ Giáo dục rất là nỗ lực.
Khi mà ngành giáo dục bước vào cái.
Thời kỳ bước vào cái thời điểm nó.
Quan trọng như thế thì nếu như mà.
Vị tư lệnh mà ăn không ngon ngủ không yên.
Là điều bình thường. Chứ ông lại ăn ngon ngủ yên.
Thì với điều đấy là điều đáng sợ.
Và vì vậy dù sao.
Chúng ta vẫn ghi nhận rằng là cái tinh thần trách nhiệm.
Là rất cao. Tôi quay trở lại câu chuyện.
Sơn La một chút ạ.
Từ nãy giờ thì chúng ta.
Thấy là nói rất là nhiều.
Và nói rằng là cái hệ lụy.
Của những cái gì mà nó xảy ra năm ngoái.
Thì năm nay khiến cho Sơn La.
Là đích thực của.
Cái kết quả là đích thực. Tôi nghĩ là chúng ta.
Cũng nên xem xét câu chuyện này để thấy là.
Ta đánh giá đúng cái thực trạng của.
Sơn La, Hòa Bình, Hà Giang.
Và những tỉnh khác. Cái câu chuyện.
Tôi muốn nói là trong cái mối.
Tương quan chung của.
Các tỉnh thành phố trong cả nước.
chúng ta nên nhìn nhận câu chuyện này khách quan hơn một chút
Ở cái chỗ là nó có yếu tố học sinh.
Nó có yếu tố đề thi.
Nó cái yếu tố tâm lý chung.
Ngoài cái tiêu cực mà chúng ta nói. Chứ nếu đổ.
Tất cả cho tiêu cực thì tôi tán thành là như thế.
Thì cũng có thể là cũng đừng nghĩ là.
Sơn La, Hòa Bình, Hà Giang họ không.
Có những thế hệ học sinh giỏi.
Họ có chứ, nơi nào cũng có, địa phương.
Nào cũng có. Và cái lúc ấy.
Nó trùng, nhưng tất nhiên.
Cũng phải nói kỳ thi năm.
Ngoái, năm 18 ấy.
Thì không thể nói một cách khác được.
Nhờ sự tiêu cực.
Mà mới lên được như thế. Còn năm nay.
Thì cũng phải nói là.
Cũng không thể nói khác được là sự nghiêm minh.
Cho nên trở lại ít nhất là.
Công bằng. Tôi rất.
Tán thành cái ý kiến của giáo sư Nguyễn Văn Tuấn.
Ở Australia, khi ông nói rằng.
Là cái giá trị điểm thi của ba tỉnh.
Hòa Bình, Sơn La và Hà Giang đã được.
Trả lại. Và.
Thực ra thì nếu nhìn.
Từ góc độ văn hóa thì tôi nghĩ điều này là bình thường.
Mọi người đều phải sống đích thực.
Với giá trị của mình và những chuẩn mực.
Phải được đảm bảo để.
Đặc biệt là trong cái môi trường đào tạo, môi trường.
Giáo dục. Quay trở lại với chủ đề của chúng ta.
Cái hậu quả của tình trạng.
Bôi đen học đường. Thực ra thì.
Tôi nghĩ rằng là những cái hành vi.
Tiêu cực đó nó làm.
Cho học đường, đặc biệt là cái cấp.
Trung học phổ thông vốn lẽ ra phải rất.
Trong sáng, rất là.
Chuẩn mực ở nơi mà các thầy truyền đạt.
Kiến thức và các em các cháu.
Học được những điều tốt đẹp nhất từ những người thầy.
Từ nền giáo dục của chúng ta.
Thì đã bị nhuộm đen và nó dẫn.
Những hệ quả có thể nói là.
Những hệ quả có thể nhận thấy và có cả.
Những hệ quả mà bây giờ chúng ta chưa lường hết được.
Hệ quả chính những cái em đó.
Anh thử hình dung ra nếu anh là người cha.
Người mẹ mà bây Vâng, chính những em đó. Trước hết là chính những em đó.
Mặc dù người ta không nêu tên các em ấy lên.
Tất nhiên cũng có chỗ nêu tên.
Nhưng mà thử hình dung ra đang.
Vào trường đi học với một cái người người.
Ở một cái tầng cao như thế mà đùng.
Một cái mà bị đuổi về thì.
Cái giá trị sống.
Và tất cả những cái gì mà các em ấy được hưởng lợi.
Nó có thể tác động đến cả cuộc đời.
Cái em đó. Và tôi thấy là đây là những em.
Suốt đời có thể sẽ mang cái mặc cảm tội lỗi.
Em ấy là nạn nhân của bố mẹ.
Mà mặc cảm tội lỗi đó là tội lỗi.
Không phải do mình gây ra mà có khi do chính bố mẹ.
Do chính thầy giáo của mình.
Hay là những người thân yêu mình gây ra.
Sau đó là đến các bậc cha mẹ.
Đặt mình vào cái vị trí.
Các bậc cha mẹ chúng ta sẽ xử lý.
Thế nào nếu chúng ta để đẩy.
Con chúng ta vào tình trạng đó.
Đấy là nỗi mất mát lớn nhất.
Và cái hậu quả này là ai phải chịu?
Người các cháu phải chịu.
Nền giáo dục cả nước phải chịu.
Các thầy cô giáo, đặc biệt các thầy cô giáo.
Ba tỉnh họ bị mang tiếng.
Và đấy là nỗi đau.
Nhưng mà tôi nghĩ là vấn đề ở đây.
Vẫn là phụ huynh.
Phụ huynh ở đây chính họ đã.
Giang tay đẩy con họ vào con đường ấy.
Không còn và bây giờ.
Để lại cho con họ.
Một cái di chứng rất nặng nề.
Trong tâm hồn của các cha em.
Nhưng mà nói đi thì thế.
Nói lại thì.
Cũng rất là đau xót.
Bởi vì biết bao nhiêu em khác, học sinh khác.
Họ đáng được vào và bây giờ họ phải.
Chịu cái thiệt thòi thế.
Cho nên là chúng ta nhìn ở góc độ ấy.
Thì chúng ta thấy là cảm thông, thương.
Nhưng mà chúng ta nếu nhìn ở góc độ.
Mà những cái nếu tôi có con.
Công bằng thì phẫn nộ chứ.
Một sự phẫn nộ chính đáng.
Của những cái bậc phụ huynh khác.
Và bên cạnh những hậu quả.
Như các nhà báo vừa phân tích.
Tôi còn lo ngại một điều nữa.
Là cái điều mất lòng tin.
Của rất nhiều em học sinh.
Trong lớp học đó.
Các em có thể biết rất rõ bạn này học như thế nào.
Và đến khi với kết quả như vậy.
Và các em phải im lặng chịu đựng.
Im lặng chịu đựng.
Như ta đã biết.
Thì rõ ràng là.
Nó làm mất lòng tin.
Và nó thậm chí.
Nó bôi đen những tâm hồn của các em.
Tôi nghĩ rằng cái chữ mà bôi đen học đường ở đây.
Còn có ý nghĩa đó nữa.
Nó bôi đen tâm hồn của các em.
Và các em nghĩ rằng vậy là.
Cứ có tiền.
Không cần phải cố gắng học.
Không cần phải nỗ lực học.
Không cần phải là con ngoan trò giỏi.
Mà chỉ cần bố mẹ.
Chỉ cần gia đình có tiền.
Là sẽ biến anh trở thành một người.
Ở trên đỉnh cao, trở thành những quán quân.
Và ta thấy là ba địa phương quán quân.
Trở thành ba người đỗ sổ của kỳ thi năm nay.
Điều đó nó vừa chua chát, hài hước.
Nhưng đồng thời nó cũng đem lại rất nhiều điều cho tất cả chúng ta.
Và câu chuyện chúng ta bàn ở đây.
Là để nói với những cái anh, những địa phương.
Còn có thể những địa phương như nhà báo Ngọc Anh đã nói là.
Chưa bị lộ.
Hãy cảnh giác.
Và hãy tự chấn chỉnh mình.
Bởi vì điều này nó cho thấy rằng.
Anh có thể sẽ hủy hoại chính cái.
Chính con cái mình.
Hủy hoại chính cái cuộc sống văn hóa của địa phương mình.
Để lại những hậu quả.
Có thể nói rất khốc liệt.
Tôi cho đấy là cái sợ đáng sợ nhất.
Không phải là.
Ngay bây giờ đây.
Khi mà ở lớp.
Ở trong lớp ấy khoảng 50-60 học sinh.
Thì chỉ khoảng 3 4 em được như thế thôi.
Bạn ấy sẽ sống cô đơn.
Trong mắt bốn mươi mấy bạn bốn năm.
bốn năm mươi bạn còn lại
Người ta nhìn nói thế thôi.
Rằng bè bạn.
Thì cứ mặt thế thôi.
Nhưng trong bụng.
Thì không khỏi coi thường nhau.
Phải nói thế.
Và 10 năm sau.
Mươi năm sau họp lớp.
Liệu những em gọi là bị nâng điểm.
Có đủ dũng cảm để đến họp hay không?
Đấy là nỗi đau rất lớn.
Thưa quý vị và các bạn.
Từ câu chuyện bi hài.
Về kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2 năm qua.
Tại ba tỉnh.
Đã cho thấy.
Việc học đường bị bôi đen.
Đã để lại những hậu quả.
Không chỉ về kinh tế.
Mà còn là những hậu quả lâu dài.
Về văn hóa và đạo đức.
Chương trình Nói thẳng tuần này.
Của truyền hình nhân dân tạm dừng tại đây.
Xin cảm ơn các vị khách mời.
Đã tham gia chương trình.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.